hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cuộc sống bình dị. Hàng ngày người đàn ông này chẳng làm ăn gì, chỉ đưa con đi học, đón con về và thỉnh thoảng ra cửa hàng của vợ ở gần đó. Theo đánh giá của hàng xóm thì cảnh.
Như đã cải tà quy chánh, không để lại điều tiếng gì kể từ khi hoàn lương. Khi tiếp nhận nguồn tin về Cảnh, các trinh sát của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an Hà Nội cũng có chút đắn đo. Công tác xác minh được tiến hành lặng lẽ. Tuy thế, thời gian đầu các anh chẳng thu thập được gì. Mỗi ngày Cảnh đều ra khỏi nhà, nhưng anh ta chỉ quanh quẩn với việc chơi chim, chơi loa đài và đưa đón con đi học. Những biểu

Đường tắt chứ không đi đường chính. Tại Gamuda có một bến xe khách. Cảnh thường gặp gỡ nam thanh niên nhỏ tuổi hơn mình.
Người thanh niên ấy đi trên chiếc xe khách biển số Lào.
Hai người chỉ nói chuyện qua lại trong thời gian ngắn.
Và mỗi lần quay về, Cảnh sẽ cầm theo một túi ni lông màu đen do thanh niên kia đưa.
Sự bất thường trong tình bạn giữa Cảnh và gã thanh niên lạ mặt đã khiến cho các trinh sát nhận định.
Việc anh ta liên quan đến hoạt động ma túy là có cơ sở.
Tất nhiên, để chứng minh được nó thì cần phải có thêm nhiều tài liệu khác nữa.
Xe khách biển Lào thường xuất hiện ở thủ đô Viên Chăn Lào, về Hà Nội và những ngày đã định trước.
Thời gian là buổi chiều. Sau khi trả khách, xe sẽ lưu lại khoảng 2-3 ngày rồi đón khách và quay lại Viêng Chăn.
Các trinh sát biết được người thanh niên hay gặp cảnh đó tên là Trần Cao Minh, quê quán ở Vĩnh Phúc.
Làm lái xe kiêm phụ xe trên xe khách biển Lào.
Cứ mỗi lần về tới bến, dù có gặp Cảnh hay không thì sau đó Minh cũng bắt xe về Vĩnh Phúc với gia đình.
Tới ngày xe đón khách, anh ta mới quay lại làm việc.
Tại Vĩnh Phúc, các trinh sát được biết là Minh chưa có tiền án tiền sự.
Do đi làm xa liên tục nên đối tượng này cũng ít giao du, quan hệ xã hội ở quê.
Thêm vào đó, Minh còn được đánh giá là hiền lành, không có bất thường trong quá trình sinh sống ở địa phương.
Dẫu vậy, việc Minh xây một căn nhà to, trong nhà dùng nhiều đồ đắt tiền cũng là một điểm cần đặt dấu hỏi.
Hai người đàn ông vài tuần chỉ gặp nhau một lần.
Mỗi lần gặp đều chọn nơi vắng vẻ để trò chuyện và thường đưa đồ cho nhau.
Đây là câu chuyện đầy nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã xác định được Cảnh và Minh là hai mắt xích quan trọng.
Trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Tuy nhiên, hai đối tượng này hoạt động kín kẽ nên gây nhiều khó khăn trong công tác bắt giữ.
Cảnh và Minh không phải lúc nào cũng gặp nhau.
Mỗi khi xe Minh từ Lào về Hà Nội, có nhiều lần các trinh sát phát hiện Minh rất cảnh giác.
Thấy không an toàn là gã sẽ tránh tiếp xúc với Cảnh.
Công tác nghiệp vụ đã xác định Minh là tài xế xe khách đường dài từ Lào về Việt Nam.
Trên mỗi chuyến đi, đối tượng thường xách theo ma túy.
Số hàng cấm này được Minh giấu trong những vỏ gối để trên xe.
Về tới bãi xe nằm gần khu đô thị Gamuda, thấy ổn Minh sẽ liên hệ để Cảnh qua lấy hàng.
Mọi thứ chỉ diễn ra trong một phút rồi đường ai nấy đi.
Cảnh nhận ma túy về và chia nhỏ bán cho các đối tượng nghiện.
Một ngày đầu tháng 4 năm 2023, trinh sát nhận được thông tin Minh sẽ từ Lào về Việt Nam.
Lần này hai đối tượng khả năng cao sẽ trao đổi ma túy, một kế hoạch vây bắt tỉ mỉ được triển khai.
Và đúng như dự đoán, Minh lái xe về đến bến vào lúc chiều.
Sau khi trả khách, Minh ở lại ngủ trên xe rồi tận 12 giờ trưa ngày hôm sau.
Khi tỉnh dậy, gã đem xe đi rửa, ăn trưa và tiếp tục quay lại bến xe và nghỉ ngơi.
Sự rảnh rang của Minh khiến các trinh sát băn khoăn liệu hai đối tượng có giao dịch hay không.
Đến chiều tối, Cảnh bất ngờ rời nhà.
Khác với thường lệ, gã không ra cửa hàng của vợ mà di chuyển theo hướng về khu đô thị Gamuda.
Các trinh sát bám theo.
Cảnh đi vòng vèo qua các con đường ngõ vắng vẻ và dừng lại ở bờ mương nước sát khu đô thị.
Có vẻ gã đang đợi mình.
Tại bến xe, Minh cũng lấy xe máy để đi.
Trên người anh ta đeo một chiếc túi, tất cả những di biến động của cả hai đối tượng đều bị giám sát chặt chẽ.
Minh đi thẳng về phía bờ mương, nơi Cảnh đợi sẵn.
Hai người áp sát vào nhau.
Minh đưa cho Cảnh một túi ni lông màu đen rồi nhanh chóng vít ga rời đi.
Mọi chuyện chỉ diễn ra trong tích tắc.
Lúc này tổ công tác của phòng ma túy công an Hà Nội vẫn theo sát, không để các đối tượng thoát khỏi tầm ngắm.
Tuy vậy, nếu tổ chức bắt ngay sẽ xảy ra nhiều nguy cơ.
Các đối tượng được xác định là nguy hiểm, có thể thủ hàng nóng trong người.
Khu vực chúng giao dịch tại nơi đông người qua lại, chỉ cần một sơ sảnh sẽ gây nguy hiểm cho nhân dân.
Các anh quyết định sẽ bắt từng tên trên đường chúng tách nhau.
Cảnh đang bon bon đi theo cung đường cũ để về nhà thì thấy phía trước có hai xe máy va chạm.
Bốn người đàn ông cãi nhau ỏm tỏi, Cảnh ngao ngán dừng xe lại.
Gã không nói gì mà chỉ mong mấy tay côn đồ kia nhanh dựng hai chiếc xe nằm chắn ngang đường lên để mình còn đi.
Bất thình lình những người đàn ông đang cãi nhau đã áp sát Cảnh.
Chỉ trong tích tắc, tay Cảnh đã bị khóa chặt trong chiếc còng số 8.
Khám chiếc túi ni lông màu đen, công an tìm thấy một lượng lớn ma túy tổng hợp được giấu kỹ trong vỏ gối. Cùng thời điểm này, khi.
Quay lại bến xe, Minh cũng bị công an đã chờ sẵn bắt giữ.
Khám nghiệm đối tượng, công an tìm thấy nhiều vỏ gối cùng loại vỏ gối đựng ma túy thu từ Cảnh.
Tại cơ quan điều tra, sau nửa ngày đấu tranh, Cảnh Minh cuối cùng cũng phải khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, vào khoảng giữa năm 2022, qua các mối quan hệ Minh và Cảnh quen nhau.
Minh nói mình có mối đưa ma túy về Việt Nam và muốn Cảnh phân phối.
Cảnh đã đồng ý. Kể từ thời điểm đó, Minh thường xuyên nhận ma túy từ Lào.
Anh ta giấu hàng cấm trong vỏ gối và đưa về Hà Nội.
Tại bến xe nếu thấy an toàn, Minh sẽ liên hệ để Cảnh ra lấy, chia nhỏ bán cho khách.
Lời khai của hai đối tượng thể hiện đã nhiều lần thực hiện hành vi trên chót lọt.
Mới đây, Tòa án Nhân dân Hà Nội đã mở phiên xét xử Cảnh và Minh.
Với hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, Cảnh bị hội đồng xét xử tuyên mức án tử hình.
Còn Minh cũng phải dành phần đời còn lại của mình ở trong tù với bản án chung thân.
Hàng năm, cơ quan chức năng xử lý hàng nghìn vụ án ma túy.
Chiếm tỷ lệ lớn nhất trong tổng số án hình sự và người liên quan ma túy.
Có thể đối diện với hình phạt tử hình.
Tuy nhiên, số người nghiện, người buôn bán cái chết trắng vẫn gia tăng.
Theo cơ quan chức năng, trong những năm gần đây trên tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Hoạt động của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp và đang có xu hướng gia tăng.
Tội phạm ma túy triệt để lợi dụng sự đi lại, thông thương tiện lợi giữa hai nước.
Cũng như những khó khăn, sơ hở trong công tác kiểm tra, kiểm soát để hoạt động mua bán vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Từ khu vực Tam Giác Vàng qua Thái Lan, Lào, Campuchia về Việt Nam rồi đưa đi nước thứ ba tiêu thụ.
Gần đây đã xuất hiện xu hướng nhiều người mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp từ Campuchia qua tuyến biên giới về Việt Nam.
Kể cả bột ma túy thành phẩm, bao bì, sau đó pha trộn, dập thành viên nén rồi đưa đi tiêu thụ tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Một số tỉnh phía Bắc Việt Nam hoặc tiếp tục vận chuyển.
Sang nước thứ ba tiêu thụ.
Đáng chú ý, còn xuất hiện người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam dưới vỏ bọc du lịch, thăm thân, đầu tư kinh doanh.
Để ngụy trang và móc nối với những người trong nước thành lập các doanh nghiệp, công ty bình phong.
Song thực tế là để tổ chức sản xuất, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Những điều này làm cho tình hình tệ nạn ma túy và hoạt động phạm tội ma túy ở cả hai nước năm qua tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video sau.